Israel sẽ kiên trì theo đuổi cuộc chiến chống lại lực lượng Hamas ở dải Gaza cho đến khi hoàn thành tất cả các mục tiêu đề ra.
Tuyên bố trên đã được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra trong cuộc họp nội các ngày hôm qua.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Netanyahu khẳng định chiến dịch quân sự của Israel tại Gaza sẽ không kết thúc.
Cho đến khi đạt được tất cả các mục tiêu đề ra, đó là xóa sổ Hamas, giải cứu tất cả các con tin.
Và đảm bảo vấn đề Gaza không còn là mối đe dọa với an ninh Israel.
Cũng trong cuộc họp này, Thủ tướng Netanyahu cảnh báo lực lượng Hezbollah sau khi lãnh đạo lực lượng này tuyên bố.
Sẽ có hành động trả đũa sau vụ một thủ lĩnh của Hamas bị sát hại tại Liban.
Trước đó một ngày, truyền thông Israel dẫn lời người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel cho biết.
Lực lượng này đã hoàn thành việc phá hủy các cơ cấu quân sự của Hamas ở phía bắc Gaza.
Và giờ đây đang tập trung vào việc tấn công Hamas ở miền Trung và miền Nam Gaza.